Các doanh nghiệp trên địa bàn vùng tâm bão đã và đang khẩn trương gượng dậy để tiếp tục đi vào hoạt động sản xuất.
Thu mua, chế biến những nông sản cho bà con nông dân trên địa bàn sau bão.
Điều đó phần nào đang tháo gỡ những khó khăn, đồng hành cùng người nông dân trên địa bàn.
Tuy nhiên, thiệt hại do bão gây ra là rất lớn. Do đó, để các doanh nghiệp sớm trở lại hoạt động cũng là một vấn đề hết sức khó khăn.
Và cần sự chung tay của các cấp chính quyền và người dân nơi đây. Mới được cấp phép.

để tận thu cho bà con công ty này đã phải hoạt động hết công suất hai mươi bốn trên hai mươi bốn
nhưng do lượng cây bị gãy đổ nhiều trong khi công suất của nhà máy lại có hạn
nên số lượng gỗ khai thác về đây từ nhiều ngày nay vẫn chưa thể bán lại cho nhà máy
Các diện tích cây tràm, keo sắp đến độ tuổi thu hoạch của bà con nông dân bị gãy đổ hoàn toàn.
Để tận thu cho bà con, công ty này đã phải hoạt động hết công suất 24 trên 24. Nhưng do lượng cây bị gãy đổ nhiều, trong khi công suất của nhà máy lại có hạn, nên số lượng gỗ khai thác về đây từ nhiều ngày nay vẫn chưa thể bán lại cho nhà máy.

các diện tích cây tràm keo sắp đến độ tuổi thu hoạch của bà con nông dân bị gãy đổ hoàn toàn

nên huyện kỳ anh xác định đưa cây trè trở thành cây trồng mũi nhọn diện tích trè của huyện không ngừng tăng lên
Thì cơ bản là toàn bộ cái diện tích chè đấy mà khi sản xuất ra thì giải quyết được nhu cầu lao động cho người địa phương.
Bởi vì cây chè này cũng cần rất nhiều lao động, nhưng mà hiệu quả kinh tế của nó thì rất là cao.
Nắm được đặc tính sinh trưởng của cây chè, rất thích nghi với khí hậu và thời tiết ở địa phương.
Nhà máy chè đã ký kết bao tiêu đầu ra cho nông dân trồng chè.
Đồng thời, đầu tư từ cây giống, giám sát hàm lượng và thời gian phun thuốc bảo vệ thực vật cho đến khâu thu hoạch.
Có được giá chè ổn định, người dân nơi đây rất hưởng ứng.
Sau cơn bão thì cũng nhờ sự vào cuộc của cán bộ công nhân viên của đơn vị và cái sự hỗ trợ của chính quyền địa phương.
Lực lượng quân đội của huyện Kỳ Anh thì cũng đã khắc phục được kịp thời.
Và sau 10 ngày cơn bão đi qua thì nhờ vào các lực lượng đã hỗ trợ.
Thì đơn vị cũng đã đi.
Đi vào chế biến và thu mua hết toàn bộ sản phẩm cho bà con nhân dân.
Cụ thể là sản phẩm búp chè.
Sau cơn bão thì bà con là cũng đã có cái thu hái và có cái thu nhập ổn định cho bà con.
Thực chất các doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp hiện nay đang rất khó khăn.
Bởi vì là tìm kiếm lợi nhuận là cũng không nhiều.
Thứ hai là độ rủi ro cao.
Do đó là cùng với các cái nghị quyết của tỉnh, Hội đồng nhân tỉnh và chính sách ở bên tỉnh.
Thì huyện hết sức ưu tiên và tạo điều kiện cho doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Chúng tôi đã có một cái chiến lược, đó là tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các doanh nghiệp trong việc là đất đai.
Thứ hai là các thủ tục đầu tư.
Và thứ ba là trong chừng mực các chính sách của tỉnh.
Thì vận dụng để đảm bảo là hấp thu chính sách tốt nhất.
Phát triển bền vững vùng nguyên liệu để cung cấp cho các doanh nghiệp.
Ở những địa bàn được gọi là chảo lửa túi mưa.
Của cả nước là bài toán mà các cấp chính quyền và người dân huyện Kỳ Anh đang hết sức nỗ lực.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp cũng đã đồng hành và thực hiện tốt cam kết.
Giá thu mua cho bà con các loại sản phẩm như gỗ, sắn hay cây chè.
Đã phần nào giúp bà con nơi đây ổn định cuộc sống, hạn chế phụ thuộc vào thời tiết.